Tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Trần Thị Ngọc Linh tại địa chỉ xã Thành Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Lực lượng thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận phát hiện số lượng lớn đường không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trong kho của hộ kinh doanh có chứa 180 bao đường loại 50 kg một bao do Indonesia sản xuất.
Tuy nhiên, hộ kinh doanh Trần Thị Ngọc Linh không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh được tính hợp pháp của số đường nói trên.
Tổ công tác đã lập biên bản tiến hành tạm giữ toàn bộ 9 tấn đường để điều tra xác minh xử lý theo quy định.